Trong khi đó, đến rạng sáng ngày hôm nay 16 tháng 10, lực lượng chức năng huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Vẫn đang tìm kiếm ba công nhân mất tích trong vụ sập mỏ titan Nam Suối Nhum.
Trước đó vào tối ngày 15 tháng 10, lực lượng chức năng cũng đã tìm thấy một thi thể.
Cụ thể là vào chiều tối ngày 15 tháng 10, có 4 công nhân đang làm việc tại khu vực bãi thải.
Sau khai thác quặng titan thuộc xã Thuận Quý thì bất ngờ xảy ra sập mỏ, cả bốn người mất tích.
Vị trí 4 công nhân mất tích đang trong quá trình bàn giao mặt bằng để thi công đường ven biển DT 719B.
Hiện địa phương đang triển khai nhiều máy xúc để đào bới khu vực các công nhân bị mất tích.
Theo thống kê ban đầu từ các địa phương bị thiệt hại do bão số 5 gây ra.
Đã có hàng nghìn ngôi nhà bị ngập chìm trong nước, nhiều tuyến đường bị hư hỏng nghiêm trọng.
Mưa lũ cũng đã khiến 3 người thiệt mạng.
tại thừa thiên huế còn khoảng hai mươi nhà bị ngập
nhiều tuyến đường bị ngập nhiều tuyến đường bị ngập nhiều tuyến đường bị ngập
Lực lượng công an toàn tỉnh đã huy động khoảng 3.500 lượt cán bộ chiến sĩ.
Về vùng sung yếu, thấp trũng, chia cắt để giúp dân.
Lực lượng công an đã đến từng nhà thăm hỏi, động viên và trao tặng thực phẩm thiết yếu.
Cho một số hộ dân gặp khó khăn.
Tại Đà Nẵng, trận mưa lịch sử khiến nhiều gia đình không kịp trở tay.
Nhiều tài sản bị ngập chìm trôi theo dòng nước lũ, hàng trăm ô tô xe máy bị hư hỏng.
Mưa to và liên tục, nước dâng nhanh, các khu dân cư trên địa bàn thành phố ngập sâu.
Nhiều người dân không kịp trở tay.
Bất chấp nguy hiểm, lực lượng công an đã khẩn trương có mặt.
Tiếp cận sơ tán nhiều người dân đến nơi an toàn.

Phải phối hợp với lại các đồng chí trong đội sao để mà nhanh nhất để mà mình tiếp cận được cái phòng trọ của các em để mà cứu các em. Mưa lớn trong những giờ qua đã khiến nhiều ngầm tràn đường giao ở các huyện Đắk Rông, Hướng Hóa và Hải Lăng của tỉnh Quảng Trị bị ngập lụt chia cắt. Nước lũ cũng đã làm 1.318 nhà dân bị ngập với mức ngập từ 0,3 đến 1 mét. Tỉnh đã
Sơ tán di rời 1.205 hộ với 3.835 nhân khẩu sinh sống ở vùng thấp trũng ven sông.
Vùng nguy cơ cao xảy ra lũ quét, lũ ống và sạt lở đất đến nơi an toàn.
Chúng tôi đã cho di dời tất cả những hộ dân ở vùng thấp.
Và bây giờ chúng tôi tiếp tục di dời những hộ dân mà đang nằm trong vùng nguy hiểm.
Chúng tôi đã chỉ đạo cho tất cả các địa bàn.
Đặc biệt là quan tâm đến cái vấn đề là lương thực, thực phẩm cho bà con.
Từng cái địa phương một là phải đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người dân.
Hiện tại tình hình mưa bão tại các địa phương vẫn đang có diễn biến phức tạp.
Tại khu vực từ các tỉnh Quảng Bình đến Bình Định, Con Tum và Gia Lai.
Cần đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét trên các sông suối nhỏ, vùng núi, sạt lở đất trên sườn dốc, sụt lún đất.
Công an huyện Tam Đảo, công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa kịp thời ngăn chặn 31 thanh thiếu niên.
Ở độ tuổi từ 15 đến 17 trên địa bàn sử dụng nhiều hung khí tự chế để chuẩn bị hỗn chiến.
Trước đó vào ngày 2 tháng 10, giữa hai nhóm thanh thiếu niên chú huyện Tam Đảo và huyện Tam Dương.
Đã xảy ra mâu thuẫn nên hẹn nhau giải quyết.
Các nhóm đều đã chuẩn bị nhiều vỏ chai nước ngọt bằng thủy tinh, dao phóng lợn, dao phớ và cả súng cồn tự chế để sử dụng.
Hai nhóm này hẹn nhau vào tối ngày 16 tháng 10 tại một khu vực thuộc địa phận xã Hoàng Hoa, huyện Tam Dương.
Và xã Tam Quan, huyện Tam Đảo để đánh nhau.
Qua công tác nắm tình hình, Công an huyện Tam Đảo, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã kịp thời phát hiện, ngăn chặn không để xảy ra vụ việc.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra, xác minh vụ việc.
Thưa quý vị, tiếp tục thông tin về bão Nesat.
Dự báo bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc với tốc độ 15 km một giờ đến 19 giờ ngày hôm nay.
Bão sẽ đi vào Biển Đông và có khả năng mạnh thêm đến cấp 9, giật cấp 11.
Để chủ động ứng phó với bão, giảm thiểu thiệt hại, ổn định sản xuất khi mưa lũ kéo dài.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị các tỉnh, thành phố, các bộ ngành chỉ đạo thực hiện việc theo dõi chặt chẽ bản tin cảnh báo, dự báo và diễn biến của bão.
Thông báo cho các thuyền trưởng, chủ các phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết để chủ động phòng tránh.
Và có kế hoạch sản xuất phù hợp, đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Duy trì thông tin liên lạc nhằm xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Các bộ ngành địa phương sẵn sàng lực lượng, phương tiện để kịp thời cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Đồng thời tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Một thông tin đáng chú ý khác.
Năm đối tượng cùng với tăng vật là 30.000 viên ma túy.
Tổng hợp vừa bị đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Trung.
Cục Phòng chống ma túy và Tội phạm Bộ đội Biên phòng phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị phát hiện bắt giữ.
Ngày 14 tháng 10 tại khu vực đường tránh phường Đông Lương, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang Đỗ Trung Hiếu, trú tại tỉnh Quảng Trị.
Đang vận chuyển 18 viên ma túy tổng hợp.
Mở rộng điều tra, thu giữ và bắt giữ hai đối tượng có liên quan là Phạm Văn Thắng và Nguyễn Hải Định cùng chú tại huyện Hướng Hóa.
Sáng ngày 15 tháng 10, tiếp tục bắt giữ đối tượng Đoàn Quang Long và Nguyễn Bảo Ân.
Long khai nhận trước đó vào ngày 4 tháng 10, khi đang vận chuyển 12.000 viên ma túy tới địa phận xã Hướng Hiệp, huyện Đắk Rông.
Thì thấy lực lượng chức năng nên đã vứt hàng và bỏ chạy.
Số ma túy này hiện đã bị lực lượng chức năng thu giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn vừa ra quyết định khởi tố vụ án bắt tạm giam 6 đối tượng.
Đã thực hiện hành vi giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Nạn nhân sinh năm 2007, trú tại xã Đôn Phong, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Tại cơ quan công an, nạn nhân trình bày từ cuối năm 2021 có quen biết và quan hệ tình dục với một số người.
Vào cuối tháng 9 năm 2022, gia đình đưa đi khám thì mới phát hiện mình đang mang thai.
Lực lượng chức năng đã xác minh làm rõ khởi tố 6 đối tượng là Đặng Văn Lai, Triệu Văn Trung cùng chú tại huyện Bạch Thông.
Dương Đình Hưởng, trú tại thành phố Bắc Cạn, Triệu Tòn Liều, chú Lý Văn Sao cùng chú tại huyện Chợ Đồn, Lý Kiềm Vân, trú tại tỉnh Cao Bằng.
Thưa quý vị, Bộ Công Thương vừa gửi công văn đến các bộ, ngành địa phương, cơ quan liên quan để lấy ý kiến về biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt mới.
Điện và khuyến khích sử dụng tiết kiệm điện.
Nhược điểm là tiền điện các hộ sinh hoạt có mức sử dụng điện cao từ 711 kwh một tháng trở lên.
Chiếm khoảng 2% số hộ phải trả tăng thêm.
Còn với phương án 2 thì cơ cấu biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt rút ngắn xuống còn 4 bậc.
Cụ thể là bậc 1 cho 100 kWh đầu tiên và bậc 2 là từ 101 đến 300 kWh.
Bậc 3 thì từ 301 đến 700 kWh và bậc 4 là từ 701 kWh trở lên ạ. Vâng.
Với phương án này thì Bộ Công Thương đề xuất giữ nguyên giá điện hiện hành cho bậc đầu từ 0 đến 100 kwh.
Nhằm đảm bảo ổn định giá điện cho các hộ nghèo, hộ chính sách xã hội có mức sử dụng điện thấp.
Chiếm 33,48% số hộ.
Ưu điểm của phương án này, theo Bộ Công Thương, là đơn giản trong áp dụng.
Tạo điều kiện cho đơn vị điện lực trong việc quản lý.
Tính toán hóa đơn tiền điện, phù hợp với xu thế cải tiến cơ cấu biểu giá điện cho sinh hoạt.
Tại một số nước trong khu vực.
Tuy nhiên, phương án 4 bậc sẽ làm tăng tiền điện phải trả đối với các hộ có mức sử dụng.
Từ 119 đến 232 kWh một tháng và các hộ có mức sử dụng trên 806 kWh một tháng.
Tuy nhiên, theo đánh giá sơ bộ thì mức tiền điện tăng thêm tối đa chỉ 12.100 đồng một tháng trên một hộ.
Bên cạnh đó, phương án 4 bậc sẽ có tác dụng thấp hơn.
Trong việc khuyến khích khách hàng sử dụng điện tiết kiệm, hiệu quả so với phương án 5 bậc.
Thưa quý vị, việc cử sĩ quan đi thực hiện sứ mệnh gìn giữ hòa bình ở Liên Hợp Quốc.
Đã thể hiện bước phát triển mới về trình độ hội nhập quốc tế của Công an Nhân dân Việt Nam trên trường quốc tế.
Qua đó khẳng định rằng sĩ quan công an hoàn toàn có đủ khả năng hội nhập.
Và tham gia thành công vào việc thực hiện các nhiệm vụ quan trọng gìn giữ hòa bình quốc tế.
Với một thời gian dài chuẩn bị chắc chắn.
Sĩ quan công an Việt Nam vừa lên đường nhận nhiệm vụ tại phái bộ Nam Sudan.
Sẽ hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Đây là tình huống trao đổi thông tin liên lạc từ khu vực tuần tra tới trung tâm chỉ huy.
Để có thể báo cáo, tập hợp thông tin chính xác.
Các sĩ quan phải tìm hiểu kỹ đặc điểm địa bàn hoạt động cũng như các quy tắc truyền tải thông tin.
Đây chính là một phần công việc khi thực hiện nhiệm vụ tại phái bộ.
Triển khai tại cái địa bàn cũng mới và rất nhiều.
Nhiệm vụ mới và rất nhiều khó khăn thách thức.
Nên là cũng bản thân cũng có những cái lo ngại.
Hồi hộp cũng để lo lắng về cái việc làm sao mà mình hoàn thành nhiệm vụ.
Tuy nhiên là những cái đó thì chúng tôi cũng đã được chuẩn bị rất là tốt.
Cho nên là tôi cũng thấy là trong lòng cũng rất là sẵn sàng để tham gia nhiệm vụ.
Ngoài kỹ năng liên lạc, các cán bộ tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình.
Sẽ được huấn luyện kỹ năng sinh tồn trong rừng, kỹ năng sơ cứu.
Kỹ năng lái xe hai cầu trong địa hình rừng núi.
Tiếp đó là các kỹ năng làm việc trong môi trường quốc tế.
Huấn luyện các công việc sẽ thực hiện ở vị trí sẽ đảm nhiệm tại phái bộ trong tương lai.
Để triển khai tại phái bộ Nam Sudan thì chúng tôi phải tập huấn rất nhiều cái kiến thức, kỹ năng.
Thì theo yêu cầu của Liên Hợp Quốc thì chúng tôi bắt buộc phải trải qua những cái khóa gọi là đào tạo.
Gọi là tiền triển khai, tất cả những cái đó để phục vụ cho cái việc mà khi mà triển khai tại cái địa bàn đấy.
Thì có những cái nhiệm vụ có thể là.
Làm việc tại những vùng khi mà xa căn cứ là trong điều kiện là khó khăn.
Theo yêu cầu của Liên Hợp Quốc, sĩ quan tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình.
Phải có năng lực thực hiện nhiệm vụ trong môi trường đa quốc gia.
Có khả năng hợp đồng với sĩ quan nước khác cũng như chính quyền, nhân dân.
Nước sở tại và phải đáp ứng mọi bài kiểm tra, đánh giá của Liên Hợp Quốc.
Các sĩ quan công an về đây tham gia huấn luyện thì các bạn ấy thể hiện cái tính chuyên nghiệp rất là cao.
Về năng lực thì từ cái kiến thức về gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Về ngoại ngữ, các bạn cũng đều rất tốt.
Và cái ý thức chấp hành kỷ luật, chấp hành các quy định của lớp học thì rất là cao.
Nên là đánh giá là các bạn ấy rất là chuyên nghiệp.
Và do vậy là tôi tin tưởng rằng là các bạn, các sĩ quan công an của chúng ta lên đường làm nhiệm vụ.
Thì sẽ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ và để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp về sĩ quan Công an Nhân dân Việt Nam.
Có thể đóng góp một phần nhỏ bé vào hoạt động giữ gìn hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Thì đây là một cái vinh dự rất là tự hào và cũng là một cái cơ hội để mỗi cá nhân khi được tham gia vào hoạt động này.
Có thể rèn luyện, nâng cao bản lĩnh chính trị và có thể học hỏi những kinh nghiệm hay của bạn bè.
Cảnh sát các nơi trên thế giới để về áp dụng vào trong công tác công an của chúng ta.
Tình hình đường xá cũng rất là phức tạp, lầy lội.
Theo kế hoạch, khi tới phái bộ Nam Sudan.
Các chiến sĩ mũ nồi xanh của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam sẽ tham gia vào hoạt động nâng cao năng lực cảnh sát các nước nơi xảy ra xung đột.
Tư vấn, xây dựng chương trình kế hoạch cho cảnh sát Liên Hiệp Quốc, bảo vệ tính mạng dân thường, hỗ trợ thực thi các thỏa thuận hòa bình, nhân đạo ở Nam Sudan.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội giết người.
Đối tượng Dương Văn Tiệp sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại xã Minh Tiến, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đuôi lông mày trái.
Đối tượng Triệu Văn Quân, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Minh Tiến, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Có nốt ruồi cách 2 cm trên sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Hoàng Văn Phượng sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại xã Canh Nậu.
Huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang. Có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước mép trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá.

Sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.